Thưa quý vị, vốn là loài hoa không quá đặc biệt, thường nở rộ vào cuối và đầu năm.
Được nhiều người tìm mua vào dịp Tết.
Nhưng mà những ngày gần đây, hoa hải đường màu trắng bỗng trở thành cơn sốt.
Có cây lên tới hàng tỷ đồng.
Liệu đây là giá trị thực hay lại là chiêu thổi giá của một số đối tượng như hoa lan đột biến trước đây?
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
150 triệu, 500 triệu và thậm chí là 1 tỷ đồng.
Những ngày gần đây, hoa hải đường trắng được giao bán rầm rộ trên mạng xã hội và nhiều hội nhóm.
Dù ít được nhìn thấy hải đường trắng, nhưng khi biết mức giá sốc được chốt trong các vụ giao dịch.
Nhiều người không khỏi bất ngờ và đặt nhiều dấu hỏi.
Trước đây mình mua một cái cây hoa hải đường thì nó chỉ tầm khoảng 200-300 ngàn một cây.
Thế còn bình thường mà mua cành thì chỉ độ khoảng 20-30 nghìn một cành để cắm.
Thế nhưng mà thấy bảo đợt này thì không hiểu làm sao.
Cái hoa hải đường màu trắng đấy nó có đẩy cái giá sốt lên rất là cao.
Nó quá mức bình thường thì sẽ khiến cho người ta có cái cảm giác ngạc nhiên.
Và người ta sẽ đặt dấu hỏi là cái giá này là có thực hay không, hay là nó được tạo dựng.
Và có thực là có những cái giao dịch đấy không.
Theo các chuyên gia, hoa bạch hải đường đã sinh trưởng phát triển ở vùng núi phía Bắc từ hàng trăm năm nay.
Nhưng thường chỉ thấy màu đỏ do trước đây người dân chỉ chú trọng phát triển dòng hoa này để phù hợp với Tết.
Những biến dị về màu sắc hay hình dạng của các loại cây hoa rất bình thường.
Cũng theo các chuyên gia, với công nghệ hiện nay, việc nhân giống loại cây này không khó.
Nên mọi người cần hết sức cảnh giác với các chiêu trò làm giá để tránh rủi ro.
Hải đường cũng không phải là loài hoa đặc sắc.
Cũng không hề có nghiên cứu nào cho thấy loài cây này có tác dụng với sức khỏe.
Đến nay ở Việt Nam chưa có nhiều nghiên cứu về cây hải đường.
Cây hải đường nó cũng không có cái gì đặc biệt.
Nó không mang lại cái giá trị kinh tế cao.
Muốn tạo ra một cái giống hoa màu như ý muốn ấy, thì chỉ cần cấy cái gen đó vào một cái cây trà bình thường thôi thì.
Hoặc là lai tạo cây hải đường mọc ở trên núi tự nhiên.
Có thể là lai tạo giữa màu đỏ màu đỏ.
Vẫn có thể ra được màu trắng.
Đường nó không phải là cái đẹp lắm.
Chúng ta thấy là nó là cây một cái hoa, hoa bình thường, hoa kém các nhiều loại hoa khác.
Vì thuốc mà.
Thì cái đó là không hoàn toàn không đúng.
Bà con thì mắc mưu.
Cho nên là qua cái bài học của lan đột biến ấy, thì đến cái cây này thì bà con phải lưu ý.
Có lẽ là còn nhiều vấn đề khác.
Đến giai đoạn này khoa học kỹ thuật nó phát triển mạnh rồi.
Bà con mình cố gắng là phải lắng nghe đầy đủ thông tin khoa học.
Chứ chớ nghe những chuyện mà lừa đảo.
Sau nhiều ngày thổi giá, thị trường Bạch Hải Đường bắt đầu có dấu hiệu hạ nhiệt sâu.
Giá cây đã giảm xuống chỉ còn vài chục triệu.
Các chuyên gia nhận định cơn sốt này sẽ nhanh qua đi.
Nhưng người dân cần cảnh giác với các chiêu trò làm giá sốt ảo tương tự.